Theo thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị, ngày 22 tháng 1.
Đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm phối hợp với đội trinh sát và đặc nhiệm và đồn biên phòng.
Vừa phát hiện bắt giữ số lượng lớn bia rượu và thuốc lá ngoại không có giấy tờ hợp lệ.
Được vận chuyển dưới danh nghĩa đi làm từ thiện.
Theo đó, trong quá trình tuần tra tại khu vực km 73 quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô khách do ông Vũ Huy Minh trú tại xã Nghĩa Xá Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Điều khiển có biểu hiện nghi vấn. Qua quá trình kiểm tra, trên xe có 11 hành khách và số lượng lớn hàng hóa nhập lậu gồm rượu bia và thuốc lá.
Được biết 12 người trên xe ô tô khách cùng quê ở Hải Phòng do bà Phạm Thị Viện làm trưởng đoàn.
Đoàn đã vào thôn A Mo, xã A Sinh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị làm từ thiện.
Sau khi xong việc, đoàn theo kế hoạch lên cửa khẩu quốc tế Lao Bảo để mua số hàng hóa nói trên.
Với những thông tin thu thập được, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị xác định đây là phương thức thủ đoạn mới của các đối tượng.
Có dấu hiệu lợi dụng danh nghĩa hoạt động từ thiện để mua bán, vận chuyển, tiêu thụ hàng hóa nhập lậu với số lượng lớn.
Đây cũng là trường hợp mới xuất hiện tại địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đang phối hợp với các lực lượng chức năng để tập trung đấu tranh, điều tra, xác minh làm rõ tính chất, mức độ vi phạm của từng đối tượng để xử lý theo đúng quy định.